Tháng 3, tổ hình sự đặc nhiệm công an quận Bình Tân đã bắt giữ Đoàn Văn Lý.
Cùng với bốn đối tượng khác có hành vi bắt giữ Mai Xuân Thanh trái pháp luật.
Trước đó, Lý nhờ Thụ đòi nợ giúp số tiền 350 triệu đồng Thanh đã vay của Lý.
Thụ nhận lời và rủ thêm ba đối tượng là Cường, Biên và Vĩnh cùng đến nhà Thanh khống chế.
Và bắt giữ Thanh, yêu cầu người nhà của Thanh đem 350 triệu đồng đến trả thì mới thả người.
Khi cả nhóm đang lấy tiền thì bị công an kiểm tra bắt quả tang.
Tiến hành khám xét, công an thu giữ một số ma túy tại nhà Cường.
Và 2 triệu đồng tiền của Thanh bị Cường cưỡng đoạt.
Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc trên.